Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vừa khởi tố bắt tạm giam đối với 4 đối tượng gồm Lê Đắc Miền, Trần Đình Thuận, Vũ Văn Long và Đỗ Đức Anh Hiệp để điều tra làm rõ về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do thiếu tiền tiêu xài nên đã chuẩn bị bình xịt hơi cay, thuốc mê, thuê căn hộ chung cư theo giờ để thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Chiều ngày 26 tháng 1, sau khi hẹn được một nhân viên của hiệu vàng đến căn hộ chung cư, các đối tượng đã xịt hơi cay và cướp đi toàn bộ tài sản gồm 11.200 đô la Mỹ, hơn 25 triệu đồng và một điện thoại.
Sau 8 giờ vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được nhóm đối tượng, thu giữ tang vật là 165 triệu đồng cùng chiếc xe máy và điện thoại di động của các đối tượng.
Ném đá vào người đi đường khiến một người tử vong.
Một nhóm thanh niên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công.
An huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ bắt giữ.
Tối ngày 15 tháng 2, do có mâu thuẫn từ trước, nhóm của Nguyễn Quang Vinh lên kế hoạch chuẩn bị hung khí tấn công nhóm thanh niên ở thôn Phù Lao.
Khoảng 22 giờ 30 phút, thấy một nhóm khác đi qua, các đối tượng ném đá khiến một thanh niên bị thương nặng và tử vong sau đó.
Ngày 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Thủy bắt giữ 10 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời thu giữ hai thanh kiếm, hai két nhựa đựng vỏ chai bia, 15 vỏ chai bia, 14 xe máy, 17 viên đá và một con dao. Vụ việc đang được làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Dương Văn Linh, trú tại huyện Bình Xuyên và Nguyễn Văn Kiên, trú tại huyện Phúc Yên về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, trong quá trình sử dụng mạng xã hội Facebook, Dương Văn Linh phát sinh mâu thuẫn với Phùng Huy Hoàng.
Nhóm của Linh và Kiên gồm 31 đối tượng đi trên 14 xe máy mang theo nhiều hung khí nguy hiểm như dao tự chế, đinh ba đi tìm Hoàng nhưng không gặp nên di chuyển về Bình Xuyên rồi giải tán.
Trên đường đi, các đối tượng lạng lách đánh võng, không chấp hành tín hiệu đèn giao thông gây mất an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên đang tiếp tục làm rõ hành vi của các đối tượng khác trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa tiếp nhận từ đồn công an Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng hai đối tượng trốn truy nã ở Đồng Nai trở về từ nước ngoài.
Hai đối tượng truy nã bị phát hiện gồm Mai Tiến Phúc, trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai và Lê Đức Huy, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Phúc bị điều tra truy nã về hành vi gây rối trật tự công cộng, còn Lê Đức Huy bị Tòa án Nhân dân thành phố Biên Hòa ra quyết định truy nã về hành vi cố ý gây thương tích.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng do xe ô tô 7 chỗ ngồi mang biển kiểm soát 36A 48567 va chạm với xe đầu kéo mang biển kiểm soát 63C 13659 trên tuyến cao tốc Cam Lộ - La Sơn.
thuộc địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế làm ba người tử vong.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã gửi lời thăm hỏi ân cần chu đáo và chia buồn sâu sắc tới thân nhân, gia đình các nạn nhân tử vong.
Đồng thời ký công điện số 14 CDTTG gửi Bộ trưởng các bộ Công an, Giao thông Vận tải, Chủ tịch UBND các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương về khắc phục hậu quả vụ tai nạn này.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Chủ tịch UBND kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế chỉ đạo các cơ quan, đơn vị chức năng của tỉnh.
Tạo điều kiện thuận lợi để gia đình nhanh chóng tiếp cận các nạn nhân trong vụ tai nạn, làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Tổ chức thăm hỏi, hỗ trợ động viên gia đình các nạn nhân tử vong trong vụ tai nạn, xem xét xử lý nghiêm trách nhiệm của tổ chức cá nhân liên quan.
Bộ Công an chỉ đạo Công an tỉnh Thừa Thiên Huế và công an các đơn vị có liên quan khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân vi phạm quy định gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Xác định làm rõ nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông và các nguyên nhân có liên quan để phục vụ công tác phòng ngừa tai nạn giao thông tương tự trong thời gian tới.
Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo Cục Đường bộ Việt Nam phối hợp với các cơ quan có liên quan tiến hành rà soát, tăng cường tổ chức giao thông hợp lý trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trọng yếu.
Đặc biệt lưu ý bổ sung các kết cấu hộ lan, hốc cứu hộ cứu nạn trên các tuyến cao tốc, quốc lộ trong cả nước.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn, tổ chức thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ trong tình hình mới, chủ động có giải pháp lãnh đạo, chỉ đạo quyết liệt, kịp thời, hiệu quả để đẩy lùi, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Bảo đảm tốt nhất an toàn tính mạng, sức khỏe và tài sản cho nhân dân.
Trước đó, Công an huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với lái xe con vượt ẩu gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Thưa quý vị, chỉ sau 11 giờ gây ra vụ cướp giật tài sản, hai đối tượng Đoàn Trọng Nghĩa và Lê Thanh Khoa cùng trú tại thành phố Sóc Trăng đã bị công an thành phố Sóc Trăng bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi trên.
Vào khoảng 7 giờ ngày 17 tháng 2, Nghĩa chở Khoa đến phường 3 thành phố Sóc Trăng thì phát hiện một người phụ nữ đang quét sân, trên cổ có đeo hai sợi dây chuyền.
Lúc này Khoa xuống xe đến gần người phụ nữ rồi giật hai sợi dây chuyền, sau đó lên xe tẩu thoát. Hai đối tượng đã đem bán được hơn 80 triệu đồng rồi chia nhau tiêu xài.
Tiến hành khám xét, lực lượng công an thu hồi một sợi dây chuyền vàng khoảng 2,6 chỉ. Ngoài ra còn thu giữ số tiền trên 39 triệu đồng cùng nhiều lắc tay, dây chuyền, bông tai bằng vàng và nhiều tăng vật có liên quan.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi vừa điều tra làm rõ nhóm đối tượng sử dụng xe ô tô tải trộm hoa mai của người dân chơi Tết.
Trước đó, ông Lê Quang Bang, trú tại xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức đến công an huyện Mộ Đức trình bày về việc bị mất cây trị giá hàng chục triệu đồng.
Qua truy xuất camera an ninh, công an huyện xác định có hai người đi trên xe tải biển kiểm soát 51C 25444 đã trộm cây mai của ông Ban là Nguyễn Ngọc Cường.
bốn mươi một tuổi hai tuổi hai tuổi ba tuổi
Và Nguyễn Ngọc Khương, 40 tuổi, là hai anh em cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk.
Theo khai nhận của hai đối tượng, khi chạy xe tải ngang qua nhà ông Bang chơi, thấy có cây mai nở đẹp nên đã dùng tời móc vào xe tải nhổ trộm cây mai trở về Đắk Lắk chơi Tết.
Thưa quý vị, công tác giáo dục cải tạo, chuyển hóa về nhận thức của các phạm nhân là một công tác mang tính đặc thù nhằm cảm hóa.
Thuyết phục những con người đã một thời phạm tội nhận rõ lỗi lầm của mình.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam là tên gọi của cuộc thi viết thư gửi cho người thân để nói lời xin lỗi do Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Sơn La phối hợp với trại tạm giam Công an tỉnh lần đầu tiên tổ chức.
Với mong muốn giúp phạm nhân có cơ hội chia sẻ tâm tư, tình cảm, nói lên nỗi lòng, sự ăn năn, hối lỗi, bài học của bản thân, cũng như bày tỏ nguyện vọng hoàn lương, tái hòa nhập cộng đồng của mình.
Lần đầu tiên trong đời, bà mẹ lam lũ Nguyễn Thị Thúy, trú tại tổ 2, phường Triềng Sinh, thành phố Sơn La, nhận được lá thư từ con trai của mình.
Lá thư được các cán bộ chiến sĩ trại tạm giam công an tỉnh chuyển tới tay bà từ nơi con bà đang thụ án vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhìn thấy lá thư, bà Thúy tưởng con bị đau ốm hay có chuyện gì hệ trọng, các cán bộ chiến sĩ mới đem thư về tận nhà.
Nhưng gói trong lá thư đó là.
Sự ăn năn và lời xin lỗi mẹ của phạm nhân Đinh Ngọc Minh.
Bà đã rất xúc động, mắt cay nhòe vì từng dòng thư hối lỗi muộn màng của đứa con dại.
Tôi rất là xúc động và cảm xúc.
Từ trước đến giờ thì cũng không biết là con mình ở trong đấy sẽ như thế nào.
Thế nhưng mà qua bức thư này thì tôi đã hiểu được là.
Ở trong trại là.
Chỗ tạm giam.
Là rất là quan tâm đến các phạm nhân như thế.
Tạo điều kiện rồi cuộc sống ở trong đấy sinh hoạt được như thế này thì tôi rất là tin tưởng.
Và cũng rất là cảm ơn tất cả các cán bộ ở trong trại.
Là quan tâm đến các phạm nhân như thế thì tôi rất là xúc động.
Thông qua cuộc thi viết với chủ đề Lời xin lỗi từ trại tạm giam.
Các phạm nhân có cơ hội để thể hiện sự ăn năn hối lỗi và quyết tâm cải tạo tiến bộ đến những người mà phạm nhân thấy có lỗi nhất.
Những lá thư được kiểm duyệt kỹ nội dung, phân loại kỹ càng, photo để lưu giữ, sau đó được gửi theo địa chỉ người nhận mà các phạm nhân đăng ký.
Khi nhận được sự phát động của ban lãnh đạo của trại thì em đã được anh.
Trần Văn Xuyên, trưởng buồng đã phổ biến đến cá nhân.
Em cảm thấy đây là những lời mà em muốn gửi gắm đến gia đình, cho nên em đã viết lá thư này để mong gia đình nhận được lá thư và hiểu được cái tâm sự của em ạ.
Qua cuộc viết thư gửi lời xin lỗi của các can phạm nhân ở trại tạm giam Công an tỉnh Sơn La.
Các phạm nhân thì đa số là hưởng ứng rất là nhiệt tình, hăng hái.
Qua cái cuộc viết thư này thì các can phạm nhân thì luôn bày tỏ được cái sự ăn năn hối lỗi của bản thân mình với cái hành vi phạm tội của mình.
Hơn 50 lá thư, mỗi một lá thư mang một nội dung hoàn cảnh phạm tội khác nhau, là sự thể hiện chân thực tâm sự ăn năn hối lỗi.
Sự dằn vặt lương tâm của người viết đối với hành vi phạm tội mà họ đã gây ra.
Có thể nói, cuộc thi chính là cơ hội để họ được bày tỏ lòng mình.

Những lá thư đẫm nước mắt của phạm nhân viết cho vợ con, cha mẹ và cả chính quyền địa phương.
Đó là nỗi dày vò và cắn rứt của những phạm nhân lầm lỗi.
Là nỗi sợ hãi của chính bản thân họ khi đối diện với thân nhân người bị hại.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam cũng là một cách để họ xóa đi mặc cảm của bản thân với người thân gia đình bị hại và tội lỗi mà họ đã gây ra. Đoàn thanh niên Công an tỉnh đã phối hợp với đoàn cơ sở PC11 trong việc tổ chức.
Lời xin lỗi từ trại tạm giam để nhằm mục đích là giúp cho phạm nhân gửi gắm những cái tâm tình, những tấm lòng của mình về với bố mẹ rồi các con, để giúp khơi dậy cái sự hoàn lương trong mỗi phạm nhân, đồng thời cũng là cái dịp để ban quản lý trại tạm giam PC11 các đồng chí đoàn viên thanh niên gần gũi và nắm bắt những cái tâm lý của các phạm nhân.
Hơn, từ đó là giúp đỡ rồi hỗ trợ cái quá trình tái hòa nhập của các phạm nhân một cách dễ dàng hơn. Những lá thư sẽ không bao giờ là muộn màng vì sự hối cải, sự ân hận cho hành vi do bản thân gây ra để tự sửa chữa, xóa đi mặc cảm tội lỗi. Bởi còn đó, sự bao dung của chính những nạn nhân, gia đình bị hại và đặc biệt.
Xã hội luôn rộng mở vòng tay đón những người lầm đường lạc lối nhưng biết ăn năn hối cải trở về.